Kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là 15 giờ, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin là thông tin về việc xét xử vụ án giết người.
Tòa án nhân dân cấp cao tại tp Hồ Chí Minh vừa đưa ra xét xử phúc thẩm bị cáo Phạm Minh Tuấn, quê ở An Giang vì tội giết người.
Theo hồ sơ vụ án, từ cuối năm 2010, bị cáo Phạm Minh Tuấn thuê phòng trọ ở thành phố Hồ Chí Minh rồi sống như vợ chồng với chị Trần Bảo Trân.
Đến giữa năm 2013, do Tuấn biết chị Trân không còn tình cảm với mình mà nảy sinh tình cảm với anh Trần Tiễn Nguyên Vũ.
Ngày 6 tháng 1 năm 2014, Tuấn bắt gặp chị Trân và anh Vũ đi chơi về trước cửa nhà nên đã dùng dao đâm chết anh Vũ.
Sau khi gây án, Tuấn bỏ trốn nhưng sau đó đã ra đầu thú và khai nhận mọi hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Tuấn 20 năm tù giam.
Còn tại Kiên Giang, Công an huyện U Minh Thượng cho biết đã bắt tạm giam Nguyễn Trần Tuấn.
Trú tại huyện Đầm Rơi, tỉnh Cà Mau về hành vi cố ý gây thương tích.
Ngày 6 tháng 2 năm 2016, Tuấn cùng một số đối tượng khác tham gia đá gà ăn tiền tại ấp Minh Thượng, xã Minh Thuận, huyện U Minh Thượng.
Trong lúc cá độ, Tuấn xảy ra cãi vã dẫn đến xô xát với một thanh niên khác.
Lúc này anh Huỳnh Trọng Tín.
Gần đó chạy đến can ngăn thì bị Tuấn dùng dao chém vào người gây thương tích nặng.
Liên quan đến vụ lừa đảo chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa ra thông báo truy tìm bà Lê Thị Thái, 32 tuổi.
Và ông Nguyễn Ngọc Sang, 42 tuổi, trú tại phường 10, quận Phú Nhuận, tp Hồ Chí Minh để điều tra vụ việc.
Theo đơn trình báo của một bị hại, Thái tự xưng là cháu của một lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh.
Tháng 3 năm 2015, Thái nói sẽ giúp mua một lô đất trên đường Trần Hưng Đạo, quận 1 với giá rẻ, khoảng 22 tỷ đồng.
Nên nạn nhân đã chuyển khoản cho Thái số tiền trên.
Đến ngày 6 tháng 4 năm 2015, Thái tiếp tục thông báo có lô đất trên đường Lê Duẩn, quận 1 đang chuẩn bị bán đấu giá.
Và nạn nhân tiếp tục chuyển cho Thái 20 tỷ đồng.
Tương tự, một chủ tiệm vàng ở quận 1 cũng trình báo bị Thái lừa 1,2 tỷ đồng và 20.000 đô la Mỹ.
Ngoài các nạn nhân trên, cặp vợ chồng này còn.
Lừa đảo nhiều người khác. Cơ quan điều tra yêu cầu vợ chồng Thái đến cơ quan công an để trình diện.
Trong vòng một tháng kể từ ngày ra thông báo, nếu hai nghi phạm trên không đến làm việc, cơ quan điều tra sẽ xử lý theo quy định của pháp luật.
Bằng hình thức mua hàng qua mạng.
Và mới đây nhất, Công an Hà Nội đã phát hiện bắt giữ một nhóm đối tượng gây ra hàng chục vụ lừa đảo bằng hình thức này do Hoàng Thị Thơm cầm đầu.
Lợi dụng sự sơ hở từ hình thức giao hàng qua điện thoại của các chủ hàng buôn bán quần áo tại chợ Đồng Xuân.
Đối tượng Hoàng Thị Thơm, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại Đội Cấn, Liễu Giai, Ba Đình, Hà Nội.
đã thực hiện hàng loạt các vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các chủ hàng.
Tôi có lên chợ Đồng Xuân để tôi.
Lấy số điện thoại và tôi gọi cho chị Hồng Tuyên.
Đến ngày 21 tháng 3 thì tôi bảo chị đóng hàng cho tôi, hàng quần áo hè nam.
Để cho xe ôm trở xuống Nghĩa Tân.
Cụ thể là cái số lượng hàng? Cái số lượng.
Tầm khoảng từ 20 đến hơn 20 triệu một tí.
Thì đến nghĩa tân thì tôi sẽ thanh toán tiền.
Trong quá trình đấy thì tôi gọi anh.
Có anh xe ôm anh gọi đến.
Tôi nhận hàng xong thì tôi bảo anh xe ôm đến 92 Cầu Giấy để lấy tiền.
Trong cái lúc đấy thì anh xe ôm đi, tôi cho hàng lên xe taxi để tôi đi.
Công an phường Nghĩa Tân, quận Cầu Giấy, Hà Nội cho biết.
Thơm có vỏ bọc hoàn hảo là một bà bầu 8 tháng.
Cùng với đó, đối tượng đã sử dụng thủ đoạn hết sức tinh vi.
Khi chọn địa điểm giao hàng trước một số cửa hàng buôn bán quần áo lớn.
Nên tạo được lòng tin tuyệt đối với những người trực tiếp giao hàng.
Sau đó, Thơm sẽ cho những người giao hàng một địa chỉ ma để đến nhận tiền.
Đến khi không liên lạc được với Thơm thì những người giao hàng mới biết mình bị lừa.
Với cùng thủ đoạn trên, Thơm đã liên tiếp gây ra 3 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với số tiền hơn 60 triệu đồng.
Bà con khi nhận được các đơn đặt hàng qua điện thoại.
Thì thứ nhất là mình phải kiểm tra khách hàng bằng cách là khi giao hàng.
Mình nên nhận tiền trực tiếp chứ không theo sự chỉ đạo.
Đưa đến địa điểm này, địa điểm khác.
Hai là giao nhận hàng tại các cái địa điểm, các cái cửa hàng rõ ràng.
Mình nên giao dịch tại các cửa hàng chứ không nên giao dịch.
Ví dụ như ở các cửa chợ hoặc các cửa ki ốt.
Tốt nhất là mình sẽ vào trong các cửa hàng, vào trong các ki ốt cụ thể.
Gặp và nói chuyện với chủ cửa hàng.
Như thế thì có thể tránh được cái tình trạng là bị đối tượng điều động.
Đi nơi này nơi khác và chiếm đoạt hàng hóa.
Được biết, đối tượng Hoàng Thị Thơm từng có một tiền án.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Năm 2013. Hiện công an phường Nghĩa Tân đang phối hợp.
Cùng đội cảnh sát hình sự công an quận Cầu Giấy.
Làm rõ vụ việc.
Ai là bị hại của Hoàng Thị Thơm đến ngay công an phường Nghĩa Tân.
Trình báo, phối hợp xử lý vụ việc.
Bản tin tiếp tục với một thông tin về tình hình tội phạm ma túy.
Tòa án nhân dân tỉnh Lạng Sơn vừa đưa ra xét xử sơ thẩm công khai.
Bị cáo Dương Thị Vinh, trú tại thành phố Lạng Sơn.
Về hành vi vận chuyển ma túy trái phép.
Theo cáo trạng, ngày 11 tháng 6 năm 2015.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lạng Sơn.
Phối hợp với công an phường Chi Lăng đã bắt quả tang đối tượng Vinh.
Tại một quán cà phê trên đường Hùng Vương.
Thu giữ hai gói ni lông ma túy tổng hợp dạng đá.
Có tổng trọng lượng gần 200 gram.
Toàn bộ số ma túy trên do Vinh vận chuyển thuê từ chợ Lũng Vài.
Bằng tường Trung Quốc và Việt Nam.
Khi đang đợi giao hàng thì bị bắt giữ.
Hội đồng xét xử đã tuyên án bị cáo Dương Thị Vinh 16 năm tù giam.
Với hành vi trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng Hồ Trần Thanh Vũ và Lê Hồng Hưng.
Cùng chú tại thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Vừa bị công an thành phố Bạc Liêu tiến hành khởi tố.
Ngày 19 tháng 3, khi Hưng và Vũ đi đến đoạn đường thuộc ấp Rạch Thăng.
Xã Vĩnh Trạch, thành phố Bạc Liêu.
Thì phát hiện một xe máy không có người trông coi.
Nên đã thực hiện hành vi trộm cắp.
Khi hai đối tượng lên xe chạy được một đoạn.
Thì bị người dân phát hiện và bắt giữ, giao cho lực lượng công an.
Được biết, đối tượng Vũ vừa mới ra tù.
Và có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Còn Hưng có 3 tiền sự về tội sử dụng trái phép chất ma túy.
Và cướp giật tài sản.
Tiếp theo là thông tin về việc bắt giữ 12 đối tượng đánh bạc.
Mà Công an tỉnh Tây Ninh và Lạng Sơn vừa chuyển về.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh.
Phối hợp cùng công an xã Chí Bình và công an xã Hảo Đức.
Vừa bắt quả tăng một nhóm gồm 7 đối tượng.
Đang đánh bạc dưới hình thức đánh bài biểu.
Tại khu vực ấp Xóm Ruộng, xã Trí Bình, huyện Châu Thành.
Tăng vật thu giữ gồm 36 lá bài tây.
Tiền trên chiếu bạc là 12.790.000 đồng.
Và thu trên người các đối tượng hơn 12 triệu đồng.
Xe mô tô các loại, 7 điện thoại di động.
Và nhiều tăng vật có liên quan.
Còn tại Lạng Sơn, Công an huyện Hữu Lũng cho biết.
Đã bắt quả tăng 5 đối tượng đang đánh bạc.
Bằng hình thức đánh quán, tăng vật thu giữ.
Gồm một bộ bài tổ tôm, bốn điện thoại di động.
Gần 10 triệu đồng.
Công an huyện Hữu Lũng đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam.
Đối với bốn bị can là Lăng Văn Giang.
Vi Văn Tuất, Lý Văn Cún và Vi Văn Bằng.
Riêng Vi Văn Cọ sinh năm 1940.
Trú tại Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Do tuổi cao sức yếu, khai báo thành khẩn.
Cơ quan điều tra đã thay đổi biện pháp ngăn chặn.
Cho tại ngoại, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đội cảnh sát đường thủy công an tỉnh Bắc Ninh.
Phối hợp với công an huyện Gia Bình.
Vừa bắt quả tang một tàu đang hút cát trái phép.
Trên sông Đuống thuộc xã Giang Sơn, huyện Gia Bình.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt giữ.
Tàu hút cát vỏ sắt mang biển kiểm soát HD.
Có trọng tải trên 200 tấn.
Cùng các trang thiết bị phục vụ.
Việc hút cát trái phép do ông Ngô Văn Dục.
Trú tại huyện Thuận Thành điều khiển.
Cùng ba người khác làm thuê cho chủ tàu.
Là ông Nguyễn Văn Thắng.
Ở thôn Cổ Thiết, xã Giang Sơn, huyện Gia Bình.
Tại thời điểm bắt giữ, lái tàu.
Và các thuyền viên không xuất trình được giấy đăng ký.
Và đăng kiểm phương tiện thủy.
Phòng cảnh sát truy nã tội phạm.
Công an tỉnh Long An phối hợp với.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa vận động thành công đối tượng Huỳnh Thanh.
Trú tại huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắc.
Ra đầu thú.
Ngày 23 tháng 11 năm 2000.
Huỳnh Thanh điều khiển xe mô tô.
Đi trên quốc lộ 1A.
Thuộc địa bàn phường 5 thành phố Tân An.
Thì va chạm với xe mô tô do.
Trần Văn Dô chú. Độ.
Nên có cảm giác rét buốt hơn.
Từ ngày 27, khối không khí lạnh bắt đầu.
Có dấu hiệu suy yếu và di chuyển ra phía biển.
Nên trời sẽ nhiều mây hơn một chút.
Và nền nhiệt độ trung bình trong ngày sẽ tăng khoảng.
Từ 1 đến 2 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Thời tiết cũng bắt đầu có những chuyển biến đáng kể.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên mưa rào xảy ra.
Nắng nóng tạm thời gián đoạn.
Mưa tập trung chính tại khu vực từ Thanh Hóa.
Trở vào cho đến Hà Tĩnh.
Sau đó sẽ lan dần xuống các tỉnh còn lại.
Cùng với mưa, nền nhiệt độ cũng sẽ giảm mạnh.
Trời rét trong 3 ngày tới.
Tại các tỉnh phía Bắc khu vực.
Và chuyển lạnh từ Quảng Bình đến Huế.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong ngày mai trời chỉ còn nhiều mây hơn.
và đôi lúc xuất hiện mưa rào nhẹ.
với lượng mưa không đáng kể.
Sau đó thì mưa ít xuất hiện hơn.
Ban ngày trời có nắng.
Và nhiệt độ đạt ở mức là từ 21 đến 30 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Trong 2 ngày tới.
Phía bắc khu vực nhiều mây, có mưa vài nơi.
Phía Nam phổ biến không mưa, ngày nắng.
Ngày 27 mây thay đổi, phổ biến không mưa, ngày có nắng.
Nhiệt độ cao nhất là từ 31 đến 34 độ.
Trong khoảng 2 ngày tới.
Cường độ nắng nóng.
Tại các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Sẽ có dấu hiệu suy giảm nhẹ.
Đôi chút nên thời tiết sẽ bớt cảm giác khắc nghiệt hơn.
Mặc dù nắng nóng tạm thời gián đoạn.
Nhưng hình thế gây mưa vẫn chưa xuất hiện.
Nên tại đây vẫn gây ra nhiều khó khăn.
Cho sản xuất nông nghiệp cũng như là cuộc sống sinh hoạt.
Của người dân ở đây.
Tuy nhiên trong khoảng từ ngày 27.
Nên nhiệt độ bắt đầu có xu hướng tăng dần trở lại.
Những thông tin dự báo thời tiết.
Cũng đã kết thúc bản tin 113 online cập nhật.
của truyền hình công an nhân dân ngày hôm nay